Thưa quý vị, tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm qua, 25 tháng 6.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho rằng.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh càng không thể lơ là kiểm soát.
Và đề nghị chính quyền thành phố, các ban ngành.
Có đánh giá đúng về mức độ lây lan lúc này.
Để đưa ra các quyết sách kiểm soát tiếp theo.
Theo Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Công tác phòng chống dịch của thành phố thời gian qua đạt kết quả nhất định.
Tuy nhiên, tình hình còn diễn biến phức tạp. Các giải pháp.
Trong chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
So với chỉ thị 16 của Thủ tướng tương tự.
Chỉ còn chợ là chưa cấm.
Phó Thủ tướng cho rằng thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyệt đối không chủ quan.
Dù chỉ thị số 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố có tác dụng nhất định.
Vì dịch lây lan không chỉ diễn ra ở thành phố.
Mà còn các địa phương khác.
Là không được chủ quan. Và cái kết quả mình áp dụng cái chỉ thị 10 vừa qua đó thì cũng đã có những cái tác dụng nhất định, đã có những cái phát huy kết quả nhất định.
Nhưng cái tình hình diễn biến vẫn còn quá phức tạp.
Và cũng có nhiều ý kiến đề nghị áp dụng biện pháp cao hơn.
Cho nó quyết liệt hơn nữa, toàn diện hơn nữa, triệt để hơn nữa.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo sản xuất.
Sau 29 ngày bùng phát dịch Covid-19.
Tình hình tại tp hcm còn phức tạp với nhiều bệnh nhân chưa rõ nguồn lây.
Các trường hợp này tiếp tục lây nhiễm cho người tiếp xúc gần.
Tạo thành cụm lây nhiễm phức tạp.
Tính đến chiều ngày 25 tháng 6.
Thành phố ghi nhận tổng cộng 2.343 ca nhiễm.
Và đây là ngày thứ 9 liên tiếp.
Số ca nhiễm tăng lên mỗi ngày ba con số.
Đặc biệt là 667 ca nhiễm trong ngày 25 tháng 6.
Cao nhất từ trước đến nay.
Mặc dù vậy, có đến 538 trường hợp trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Nên về cơ bản, thành phố vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Trong bối cảnh chỉ còn 5 ngày nữa kết thúc giãn cách đợt 2 tại thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Yêu cầu sở ngành quận huyện.
Phải đánh giá lại việc triển khai và giải pháp.
Đề ra biện pháp quyết liệt hơn trong 5 ngày tới.

Các chỉ thị như thời gian vừa qua. Nhưng mà tại sao cái tình hình.
Diễn biến dịch bệnh nó vẫn cứ tăng lên.
Có cái thời điểm cao nhất cách đây 2 hôm là.

Đơn vị, từng quận huyện các đồng chí ngồi đánh giá lại.
Và tăng cường các biện pháp quyết liệt hơn nữa, trong đó có cái xem xét và trong thời gian vừa qua các cái khâu kiểm tra của chúng ta như thế nào, kiểm tra giám sát như thế nào trong cái việc thực hiện triển khai các biện pháp đó, các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn của mình, để ngày 30 tháng 6 chúng ta còn phải đánh giá lại và xem coi có tiếp tục giãn cách xã hội hay không.
Đối với các phản ánh của địa phương về việc chậm kết quả test covid mười chín.
Lãnh đạo thành phố đề nghị Sở Y tế và HCDC.
Cần phân tích rõ các nguyên nhân trả chậm.
Là do nhân lực hay năng lực xét nghiệm chậm.
Việc trả kết quả chậm cũng ảnh hưởng đến công tác chống dịch của địa phương.
và đồng chí kháng là thông báo cho các địa phương

Gắng là thông báo cho các địa phương. Hôm qua thì đồng chí Thắng, chủ tịch của Hóc Môn cũng đã phản ánh rồi, và một số nơi hôm nay cũng phát biểu.
Bên cạnh đó, thành phố cũng yêu cầu giải tán các khu tập trung đông người.
Công viên cổng bệnh viện, bến xe cổng doanh nghiệp.
Riêng chợ truyền thống sẽ tính toán và nghiên cứu mô hình luân phiên bán tại chợ.
Đối với chợ đầu mối, Sở Công Thương thành phố phải yêu cầu các hộ kinh doanh.
Ký cam kết thực hiện bộ tiêu chí an toàn chống dịch.
Nếu vi phạm sẽ bị dừng hoạt động.